Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh.
YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Với những thông tin được cập nhật.
Liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh.
COVID-19 trên cả nước. Ngày 29 tháng 8, thêm 12.619 ca mắc COVID-19 trong nước.
Tính từ 18 h ngày 28 tháng 8 đến 18 h ngày 29 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 12.663 ca nhiễm mới, trong đó có 44 ca nhập cảnh và 12.619 ca ghi nhận trong nước.
Chi tiết 12.619 ca COVID-19 ghi nhận trong nước cụ thể như sau.
bình dương năm bốn trăm mười bốn
Thành phố Hồ Chí Minh 4.957, Long An 533, Đồng Nai 377, Tây Ninh 234, Tiền Giang 155, Đà Nẵng 106, An Giang 103, Đồng Tháp 93, Khánh Hòa 92, Bình Thuận 78, Quảng Bình 58, Bà Rịa Vũng Tàu 55, Đắk Lắk 52, Nghệ An 50, Cần Thơ 37, Kiên Giang 29, Bến Tre 22, Phú Yên 21, Trà Vinh 20.
Bình Phước 18, Quảng Ngãi.
14, Bình Định 13, Bạc Liêu 12, Sơn La 11, Hậu Giang 11, Thanh Hóa 11, Thừa Thiên Huế 7, Ninh Thuận 6, Lâm Đồng 6, Cà Mau 5, Vĩnh Long 5, Gia Lai 3, Quảng Nam 3, Đắk Nông 2, Hà Tĩnh 2, Ninh Bình 2, Lào Cai 2, trong đó có 5.712 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 522 ca, tại Bình Dương đã tăng 1.365 ca, thành phố Hồ Chí Minh giảm 524.
Long An tăng 82 ca, Đồng Nai giảm 420 ca, Tây Ninh tăng 235.
Trước tình hình dịch bệnh tiếp tục có nguy cơ bùng phát cao tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã yêu cầu các đơn vị quân đội hỗ trợ địa phương này kiểm soát chặt chẽ các khu vực phong tỏa ở các xã phường có nhiều vùng đỏ.
Nhận định tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Nha Trang có chiều hướng giảm, nhưng lại phát hiện một số ca mới trong cộng đồng chưa xác định rõ nguồn lây, dẫn tới nguy cơ có thể phức tạp trong thời gian tới.
Ngày 29 tháng 8, UBND tỉnh Khánh Hòa có công văn về việc triển khai chiến dịch tổng tầm soát cộng đồng tại thành phố Nha Trang.
Chiến dịch này nhằm nhanh chóng cách ly các trường hợp nghi nhiễm, nhiễm COVID-19, các trường hợp tiếp xúc gần có liên quan ra khỏi cộng đồng theo quy định và để nhận diện rõ tình hình dịch bệnh ở thành phố Nha Trang.
Theo kế hoạch của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh ở tỉnh Khánh Hòa, chiến dịch lấy mẫu tầm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với địa bàn thành phố Nha Trang diễn ra từ 15 giờ đến 20 giờ ngày 29 tháng 8 năm 2021 và có thể kéo dài thời gian ở những địa bàn phức tạp.
Chiến dịch sẽ tiến hành lấy mẫu 100% trường hợp người dân đang sinh sống trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Riêng đối với 4 xã phường đang thực hiện cách ly y tế là Vĩnh Lương, Vĩnh Phước, Vĩnh Thọ, Vĩnh Trường và các địa.
Bàn đang thực hiện lấy mẫu xét nghiệm theo kế hoạch của thành phố, đang triển khai từ ngày 29 tháng 8 năm 2021 thì tiếp tục triển khai hoàn thành trong ngày 29 tháng 8 năm 2021.
Tất cả người dân, cán bộ, công chức viên chức, người lao động được yêu cầu phải ở trong nhà, ai ở đâu ở đấy, trừ lực lượng tham gia kế hoạch lấy mẫu lần này.
Việc lấy mẫu sẽ tiến hành tại từng hộ gia đình bằng phương pháp xét nghiệm gộp mẫu, gộp từ 3 đến 5 mẫu, tối đa không quá 5 mẫu theo quy định của Bộ Y tế.
Cũng theo kế hoạch, có 1.300 tổ lấy mẫu được thành lập, mỗi tổ gồm 5 người, trong đó có một tổ trưởng là đại diện tổ dân phố chịu trách nhiệm đưa tổ lấy mẫu đi từng hộ gia đình để lấy mẫu.
Yêu cầu từng hộ kê khai chi tiết danh sách tất cả các trường hợp đang lưu trú trong gia đình để y tế phân tích, đánh giá và quyết định việc lấy mẫu, đảm bảo không bỏ sót bất cứ người nào.
Một nhân viên y tế phụ trách lấy mẫu, một đoàn viên thanh niên hỗ trợ nhập liệu, một bộ đội hoặc dân quân tự vệ và một công an địa phương hoặc dân phòng hỗ trợ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Sau khi kết thúc việc lấy mẫu, phải có biên bản bàn giao giữa tổ lấy mẫu, tổ dân phố.
Chủ tịch UBND xã phường chịu trách nhiệm phối hợp với trạm y tế báo cáo Chủ tịch UBND thành phố Nha Trang và Trung tâm Y tế thành phố Nha Trang tất cả các trường hợp nghi nhiễm, các trường hợp tiếp xúc gần để thực hiện khoanh vùng, truy vết, cách ly và các công việc tiếp theo theo quy định.
Theo đó, vùng đỏ ở Bà Rịa Vũng Tàu sẽ thực hiện biện pháp đông cứng khóa chặt, người dân tuyệt đối không ra khỏi nhà.
Thời gian áp dụng biện pháp đông cứng khóa chặt. Thành lập các tổ y tế trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng giải quyết các trường hợp gặp vấn đề về sức khỏe.
Cũng như kịp thời phát hiện xử lý các ca nghi nhiễm có biểu hiện trong khu vực phong tỏa.
Lấy mẫu test nhanh đồng thời với lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR ngay tại nhà cho người dân nghỉ nhiễm.
Lực lượng quân đội, công an phối hợp cùng với các đơn vị địa phương quản lý chặt việc giãn cách xã hội.
Ở các tuyến đường lớn và cả trong từng ngõ hẻm.
Thành lập tổ công tác đặc biệt tại từng tổ dân phố, khu dân cư.
Có nhiệm vụ tuần tra giám sát người dân thực hiện giãn cách 24 trên 24 giờ để đảm bảo nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Cứu trợ đi chợ thay cho người dân.
Các hẻm cử người đại diện phối hợp với quân đội, công an theo dõi công tác tiếp tế thực phẩm.
Quản lý người ra vào, thực hiện xét nghiệm theo quy định.
Đối với vùng cam, vùng vàng, Bà Rịa Vũng Tàu sẽ áp dụng nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Thực hiện nghiêm quy định 5K và chỉ được phép ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Lập các chốt chặn tại các ngõ hẻm ra vào khu dân cư.
Công an tỉnh tăng cường lực lượng cho các chốt chặn, lực lượng chức năng cung cấp các túi dân sinh.
Đảm bảo lương thực, thuốc men cho người dân, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Đối với vùng xanh, Bà Rịa Vũng Tàu sử dụng nguồn lực tại chỗ, công an địa phương và tổ COVID-19 cộng đồng trực tại các điểm chốt chặn.
Thành lập tổ đi chợ hộ, người đi chợ hộ phải được xét nghiệm nhanh virus SARS-CoV-2 với tần suất 3 ngày một lần.
Khuyến khích người dân đặt hàng qua các ứng dụng giao hàng điện tử và chỉ giao hàng tại các điểm chốt chặn.
Không cho shipper đi vào trong khu dân cư, thực hiện nghiêm quy định 5K và tuyên truyền để người dân hạn chế ra khỏi nhà.
Ngoài ra, Bà Rịa Vũng Tàu cũng tổ chức lấy mẫu, xét nghiệm và trả kết quả xét nghiệm cho người dân toàn tỉnh trong khoảng thời gian trong 7 ngày.
Riêng đối với những người có biểu hiện ho sốt, đau họng, khó thở, mệt mỏi, đau người, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, khứu giác.
Thì tổ y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 tại nhà, người dân không di chuyển đến các cơ sở khám chữa bệnh.
Trường hợp có kết quả dương tính sẽ thực hiện khoanh vùng, test nhanh, lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ khu dân cư trong khu vực khoanh vùng ngay lập tức.
Các đối tượng có nguy cơ cao như người làm việc tại các cơ sở khám chữa bệnh, chuỗi cung ứng, chợ, lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Bảo vệ các tòa nhà, công trình, nhà máy xí nghiệp, công nhân vệ sinh môi trường, lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 định kỳ 3 ngày một lần như người dân trong vùng đỏ.
Về kinh phí thực hiện lấy mẫu xét nghiệm cho người lao động làm việc tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là do doanh nghiệp quản lý người lao động chịu trách nhiệm chi trả.
Kinh phí lấy mẫu xét nghiệm cho các đối tượng còn lại lấy từ nguồn kinh phí phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh và các nguồn kinh phí hợp pháp khác.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kêu gọi người dân hãy tin tưởng sự lãnh đạo, triển khai công tác phòng chống dịch của tỉnh.
Cùng chung sức đồng lòng thực hiện nghiêm các biện pháp giãn cách nghiêm ngặt hơn, đồng thời không hoang mang, tuyệt đối không tin theo các tin đồn, thông tin lan truyền không chính thống về tình hình dịch bệnh.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang, tổng số ca F0 ghi nhận trên địa bàn tỉnh là 9.610 ca, trong đó có 241 ca F0 mới ghi nhận trong ngày 28 tháng 8, giảm 71 ca so với ngày hôm trước.
đến nay tiền giang đã điều trị khỏi bốn chín trăm năm mươi ca
4.938 bệnh nhân COVID-19, các cơ sở y tế trong tỉnh hiện đang điều trị 4.447 bệnh nhân.
Tổng số ca tử vong là 223, tỷ lệ tử vong 2,32%, thấp hơn 0,18% so với tỷ lệ tử vong cả nước hiện là 2,5.
Trong đó 18 trên 172 xã, phường, thị trấn trong tỉnh này chưa có ca F0 từ khi dịch bệnh đến nay.
Tại thành phố Mỹ Tho, một trong những khu vực có nguy cơ rất cao ở Tiền Giang.

Chiến dịch tầm soát diện rộng nhằm bóc tách F0 đã kết thúc đợt 3 với trên 140.000 mẫu gộp và phát hiện 843 mẫu gộp dương tính với SARS-CoV-2.
Qua tầm soát, số mẫu gộp test nhanh dương tính liên tục giảm so với các lần lấy mẫu trước đó.
Trong đó đợt lấy mẫu lần 3 có số mẫu gộp dương tính phát hiện tại từng khu vực đều giảm so với hai lần lấy mẫu trước.
Điều này cho thấy mầm bệnh trong cộng đồng đang dần được kiểm soát.
Sau chiến dịch tầm soát cộng đồng lần này, thành phố Mỹ Tho vẫn cần thêm thời gian để tiếp tục tầm soát, bóc tách cơ bản hết F0 ra khỏi cộng đồng.
Do đó, UBND thành phố Mỹ Tho đề xuất UBND tỉnh Tiền Giang cho chủ trương thời gian phong tỏa thêm 10 ngày đối với khu vực 1 và khu vực 2 để thực hiện tầm soát diện rộng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh các cấp tỉnh này đang tiếp tục tổ chức chiến dịch lấy mẫu xét nghiệm tầm soát trên diện rộng.
Tại những nơi có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, nguy cơ và bình thường mới để nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo.